Người Thái cho rằng hoa ban loại ngon phải là hoa vừa hé nở hoặc nụ hoa sắp nở, chứ không nên hái loại hoa sắp tàn, cánh đã héo hoặc giã cánh.
Nộm hoa ban là món ăn không cầu kỳ với nguyên liệu chính lấy từ sản vật địa phương.
Vào mùa hoa ban, khách đến chơi nhà không thể thiếu được món nộm hoa ban.